Sáng nay 11 tháng 12 tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng.
Làm 2 người tử vong và 5 người bị thương.
Theo đó, khoảng 8 giờ sáng nay, chiếc xe khách 16 chỗ của đoàn nghệ thuật tình thương.
Thuộc Trung tâm dạy nghề nhân đạo cho trẻ khuyết tật Việt Nam thành phố Hà Nội.
Do tài xế Nguyễn Công Minh sinh năm 1969 điều khiển đi từ thị trấn Mường Xén vào xã Bắc Lý, huyện Kỳ Sơn.
Đi đến đoạn xã Bắc Lý thì mất lái đâm vào vách núi.
Vụ tai nạn khiến tài xế Nguyễn Công Minh và chị Đinh Thị Thuận sinh năm 1982 tử vong tại chỗ.
Bốn người khác bị thương nặng, một người bị thương nhẹ.
Ngay sau đó, các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Kỳ Sơn.